Từ nguồn vốn trung ương hỗ trợ, tỉnh Tiền Giang đã đầu tư hơn 880 tỷ đồng.
Để nâng cấp tuyến đê biển Gò Công, huyện Gò Công Đông.
Dự án gồm nhiều hạng mục như xây dựng tuyến đê dự phòng, làm kè chắn sóng.
Bảo vệ mái hơn 8.300 m đê biển Gò Công, đoạn sung yếu, bắc cầu qua cống Rạch Bùn.
Trải nhựa mặt đường toàn tuyến đê biển 9.000 m, xử lý xói lở, xây dựng mới cống rạch gốc.
Cống Vàm Kênh. Dự án nhằm bảo vệ hơn 37.000 ha đất canh tác các huyện thị phía đông.
Trước tình hình biến đổi khí hậu.